Tại Hà Nội, thị trường bất động sản ảm đạm mùa Covid-19.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Ngãi tham gia chương trình hỗ trợ tiêu thụ dưa cho người nông dân.
Giúp họ vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ hai ngày 20 tháng 9.
Quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Và sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án Trần Thị Phương Dung, 47 tuổi, trú quận Hải Châu.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tiếp tục tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Tôn Thất Huy Minh, 45 tuổi, chú quận Liên Chiểu.
Cũng với hành vi tương tự.
Theo đó, Minh mua lại đất của Dung với giá 4 tỷ.
Và thỏa thuận bán lại đất cho một người phụ nữ với giá gần 5,8 tỷ đồng.
Nhận cọc 700 triệu đồng.
Mặc dù biết đất của Dung có hồ sơ giấy tờ không hợp lệ.
Nhưng Minh vẫn giao bán và yêu cầu người phụ nữ kia đưa giấy tờ tùy thân để ra hồ sơ.
Sau đó Dung đưa Minh một bộ hồ sơ giả, giao đất giả.
Vì quá tin tưởng nên bị hại tiếp tục giao cho Minh số tiền hơn 2,9 tỷ đồng.
Đầu năm 2019, do không ra sổ đỏ được nên bị hại đã đòi lại tiền.
Và gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra để tố cáo Dung và Minh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Chen Jinming, sinh năm 1969, quốc tịch Trung Quốc.
Trú tại khu đô thị Beo Home, Phủ Trần, Từ Sơn, Bắc Ninh.
Về tội buôn bán hàng giả.
Trước đó, ngày 12 tháng 8 năm 2021, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra kho chứa hàng.
Ở khu ITD, phường Trang Hạ, thị xã Từ Sơn.
Do Chen Jinming làm chủ, phát hiện và tạm giữ hơn 4 triệu sản phẩm giả các loại.
Tại cơ quan điều tra, Chen Jinming khai nhận mua hàng hóa giả các nhãn hiệu.
Từ Trung Quốc về Việt Nam để bán kiếm lời từ đầu năm 2012 và cất tại kho hàng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng ngày 20 tháng 9, tổ liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ một điểm tập kết hàng hóa nhập lậu, thu giữ hai xe mô tô.
Và 1.000 bao thuốc lá ngoại.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 9, sau khi tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân.
Có một nhóm đối tượng điều khiển vỏ lãi vận chuyển thuốc lá lậu đang tập kết.
Tại một nhà kho trống bên bờ kênh Vĩnh Tế thuộc ấp Bà Bài, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng chức năng liền triển khai lực lượng vây bắt.
Vừa phát hiện tổ công tác, các đối tượng liền điều khiển vỏ lãi chạy về hướng Campuchia.
Nhóm đối tượng trong kho cũng nhảy xuống kênh để thoát thân.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện hai xe mô tô và 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Mà nhóm đối tượng trên chưa kịp vận chuyển đi tiêu thụ.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa phát hiện bắt giữ tàu cát lợi dụng đêm tối.
Để thực hiện hành vi khai thác cát trái phép trên tuyến sông Thái Bình.
Trên tuyến sông Thái Bình.
Khoảng 1 giờ ngày 19 tháng 9.
Sự kinh tế ma túy công an huyện Tứ Kỳ phối hợp công an xã An Thanh phát hiện.
Bắt quả tang tàu vỏ sắt do Nguyễn Văn Phong điều khiển.
Đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Thái Bình.
Đoạn qua địa phận thôn An Định, xã An Thanh.
Làm việc với cơ quan chức năng, Phong khai nhận làm thuê cho người đàn ông tên Nghĩa.
Tại thời điểm kiểm tra, lái tàu không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan.
Lượng cát hút được trên khoang chứa khoảng 40 mét khối.
Trước đó vào ngày 16 tháng 9.
Một tàu khai thác trái phép 41 mét khối cát đen từ lòng sông.
Cũng bị công an huyện phát hiện và bắt giữ.
Công an phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa phát hiện 8 người bán hàng rong.
Trong đó có 4 trẻ em vị thành niên ở tỉnh Điện Biên và Thanh Hóa.
Bước đầu xác minh, ông Đặng Ngọc Chính, tỉnh Thanh Hóa.
Đã làm việc với gia đình và thuê số trẻ vị thành niên trên vào thành phố Quảng Ngãi bán hàng rong với mức lương.
Tháng khoảng 3 triệu đồng.
Hàng ngày Chính chở các em đến các chợ trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Bán các mặt hàng do Chính giao và yêu cầu phải mang tiền về nộp cho Chính.
Một ngày từ 200 đến 300 nghìn đồng.
Hiện vụ việc đang được công an phường Nguyễn Nghiêm tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức kinh tế khác.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa công bố thiết lập xây dựng chương trình Hành lang xanh.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại các sân bay.
Hành lang xanh được cấu thành từ con người xanh gồm nhân viên hàng không, hành khách.
Hạ tầng phương tiện xanh gồm sân bay, máy bay và các phương tiện chuyên chở hành khách.
Và quy trình xanh, hạn chế tối đa tiếp xúc, tuân thủ quy trình phòng dịch.
ACV sẽ phối hợp cùng các hãng hàng không xây dựng các tiêu chí.
Cho từng đối tượng thuộc phạm vi khai thác và quản lý của mình.
Theo phương án của Cục Hàng không, các hãng sẽ có 3 giai đoạn mở lại hoạt động bay.
Thích ứng với tình hình kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Lần lượt không vượt quá 50%, 70% và 100% so với tần suất khai thác.
Vào thời điểm tuần đầu tháng 4 năm nay, lúc chưa bùng phát dịch lần thứ tư.
Sáng nay, Sở Du lịch tp Hcm đã phối hợp với huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi.
Tổ chức thí điểm tour du lịch có kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Đây là tour du lịch đầu tiên sau thời gian dài thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã hội.
Khu di tích địa đạo Củ Chi là điểm đến đầu tiên trong chuyến du lịch có kiểm soát trong ngày.
Dành cho 120 người làm nhiệm vụ trên tuyến đầu chống dịch từ nhiều tháng qua.
Tại điểm du lịch vùng xanh Củ Chi, Bộ Tư lệnh thành phố phụ trách về khâu chuẩn bị.
Cũng như xây dựng chương trình tham quan để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Không xuống các khu chật hẹp như địa đạo.
Là tour khép kín.
Các điểm đến còn có khu chợ giã chiến, khu du lịch sinh thái Tam Tân.
Toàn bộ người tham gia đều phải có xét nghiệm âm tính trong vòng
Thưa quý vị và các bạn.
Trong những năm qua, ngành bất động sản đã có những đóng góp không nhỏ cho nền kinh tế của Việt Nam.
Tuy nhiên thì từ năm 2020, trước những thách thức đặt ra bởi đại dịch Covid-19.
Cũng như kinh tế tăng trưởng chậm đã gây ra những tác động đến tình hình thị trường chung.
Đặc biệt là thị trường bất động sản đã suy giảm đáng kể.
Các nhà đầu tư cũng như người dân không còn nhiều mặn mà trong việc mua bán.
Giao dịch liên quan đến bất động sản khiến cho thị trường trở nên tắc nghẽn và có phần ảm đạm.
Tại các khu đô thị quanh Hà Nội, thị trường bất động sản vô cùng ảm đạm.
Dường như đóng băng kể từ khi dịch Covid-19 quay trở lại.
Theo thống kê của Hiệp hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, trong tháng 8 năm 2021.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, hai trung tâm đang triển khai giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Mức độ quan tâm bất động sản giảm lần lượt là 36%, 17% so với tháng 7 năm 2021.
Mức độ giảm ghi nhận hầu hết các loại hình bất động sản chính như trung cư, nhà riêng và nhà mặt phố.
Ở đây chúng ta phải khẳng định là dịch bệnh Covid 19, đặc biệt là dịch lần thứ tư vừa qua.
Đã làm ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến cả nền kinh tế.
Trong đó thị trường bất động sản không phải là một ngoại lệ.
Chúng ta đã thấy là.
Toàn bộ các hoạt động phát triển dự án bất động sản là bị ngưng trệ.
Do các hoạt động xây dựng không được thực hiện.
Các cái nguồn vật liệu xây dựng, thiết bị cung cấp cho các công trường, các công trình.
Cũng bị đứt gãy do các cái việc phải dừng các hoạt động sản xuất tại những cái nhà máy, khu công nghiệp.
Một trong những nguyên nhân khiến người mua vắng bóng.
Cũng xuất phát từ thực tế điều kiện di chuyển.
Sát thị trường khó khăn do một số địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Bên cạnh đó, dòng vốn đầu tư của doanh nghiệp trong và ngoài nước vẫn chưa sôi động.
Khiến cho thị trường bất động sản có phần ảm đạm hơn.
Đặc biệt sự bất cập về mặt bằng giá của sản phẩm bất động sản khi tiếp tục leo thang.
mặc dù bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch covid mười chín
Nhưng giá ở một số phân khúc không giảm.
Vẫn ở mức cao so với mức thu nhập của đại đa số người dân.
Do đó để ngành bất động sản khôi phục lại cũng cần phải có những giải pháp tối ưu.
Các dự án bất động sản thì cần sớm khôi phục lại các công trường xây dựng.
Khôi phục lại các cái hoạt động sản xuất đã bị đứt gãy.
Sản xuất nguyên vật liệu, thiết bị và các cái việc cung ứng, các cái việc giao vận.
Để tái khởi động lại các cái công trường cũng như là cái việc phát triển cái thị trường bất động sản.
Đối với nhà nước thì chúng tôi cần đến những cái sự hỗ.
Hỗ trợ bởi các doanh nghiệp.
Đã gặp những cái khó khăn, ban hành các cái chính sách.
Để cho họ có thể tạm thời là giãn hoãn các cái khoản nộp nghĩa vụ.
Như là thuế, như bảo hiểm xã hội.
Và chỉ đạo các cái ngân hàng trong cái việc là cũng hỗ trợ giãn hoãn các cái khoản vay.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh còn đang diễn biến phức tạp.
Chưa đến bao giờ biết kết thúc.
Và đầu tư là hiện nay ta chọn những kênh đầu tư là hợp lý.
Thì cái chắc tốt nhất là chúng ta giữ.
Giữ tài sản đó là những bất động sản.
Còn những người mà đi vay để đầu tư bất động sản.
Thì cảnh báo cũng cần phải cân nhắc tính toán thận trọng.
Cho nên trong cái bối cảnh, trong tình hiện nay đấy.
Tùy từng đối tượng một mà có những cái cách ứng xử khác nhau.
Trong cái thị trường bất động sản có rất nhiều phân khúc.
Phân khúc cao cấp, phân khúc thương mại, phân khúc bình dân.
Thấy phát triển như nào hiện nay?
Thị trường bất động sản ở phân khúc bình dân.
Vẫn cái cung rất là thiếu so với cầu, như vậy.
Còn cái cao cấp thì nó có xu hướng là cái.
Cầu thì ít nhưng mà cung thì lớn.
Tùy từng phân khúc, tùy từng thị trường một mã.
Có những cái ứng xử khác nhau.
Theo các chuyên gia kinh tế.
Thị trường bất động sản muốn ổn định trở lại.
Thì điều quan trọng nhất là phải khống chế được dịch bệnh.
Đồng thời nhà nước phải có chính sách.
Nhằm điều tiết dòng tiền phục hồi.
Nền kinh tế khi dịch bệnh qua đi.
Thì thị trường bất động sản mới có thể khởi sắc trở lại.
Các nhà thầu xây dựng cần nới lỏng biện pháp.
Hạn chế vay kinh doanh bất động sản, vay mua nhà.
Tạm thời duy trì tỷ lệ dùng vốn ngắn hạn.
Cho vay chung giải hạn thêm một số năm.
Và giảm lãi suất vay.
Để người dân và các nhà đầu tư.
Có thể an tâm mua nhà trước ảnh hưởng nghiêm trọng.
Của dịch bệnh covid mười chín.
Do dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Vì vậy lượng lớn dưa lưới.
Đến kỳ thu hoạch của người dân.
Ở tỉnh Quảng Ngãi không tiêu thụ được.
Đoàn thanh niên công an tỉnh đã tham gia.
Chương trình hỗ trợ tiêu thụ dưa cho người nông dân.
Giúp họ vượt qua khó khăn.
Và ổn định cuộc sống.
Gia đình ông Phan Văn Đại.
Ở thôn Phú Sơn, xã Tịnh Hiệp.
Trồng 10 xào dưa lưới ruột xanh.
Đã đến kỳ thu hoạch.
Với số lượng trên 15 tấn.
Tuy nhiên, do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Đầu ra sản phẩm gặp nhiều khó khăn.
Hơn nữa, tháng qua.
Ông Đại chỉ mới tiêu thụ trên 5,5 tấn.
Số dưa trên đồng hiện còn rất nhiều.
Lần đầu tiên tôi cũng làm dưa lưới thử.
Trên mảnh đất của quê hương.
Như thế nào, hiệu quả như thế nào.
Nhưng mà do trận dịch này thì.
Hiệu quả kinh tế không có cao.
Nên thu mua không có được.
Mưa bổ nên là rất gặp nhiều khó khăn.
Trong cái vấn đề thu hoạch rồi cũng còn hiện tại bây giờ.
Hiện đang là kỳ chính vụ.
Nên dưa lưới chín rộ.
Công an huyện và đoàn thanh niên địa phương.
Đã hỗ trợ tiêu thụ cho gia đình ông Đại.
Gần 2 tấn dưa.
Ngoài việc bán tại điểm cố định.
Đoàn viên thanh niên còn tổ chức kêu gọi người dân.
Tham gia mua dưa trên mạng xã hội.
Các đơn hàng đặt mua sẽ được.
Các thành viên trong nhóm giao đến tận địa chỉ.
Của khách hàng.
Tất cả tiền bán dưa sẽ.
Được gửi lại toàn bộ cho.

Là kêu gọi của huyện đoàn.
Giúp tiêu thụ nông sản cho bà con nông dân.
Do ảnh hưởng của dịch Covid.
Và ảnh hưởng của cơn bão vừa qua.
đoàn thanh niên công an huyện
Đã huy động lực lượng đoàn viên.
Xung kích đi thu hoạch dưa.
Tại xã Hiệp giúp bà con nông dân.
Và đồng thời là tiêu thụ nông sản.
qua đó thì đoàn thanh niên công an huyện
Đã huy động động viên.
Tiêu thụ cho bà con hơn năm trại dưa.
Kêu gọi bà con.
Trong địa phương tham gia mua.
Cho nông sản.
Cho hộ gia đình.
Việc hỗ trợ tiêu thụ dưa lưới cho bà con nông dân.
Đã được tuổi trẻ công an Quảng Ngãi.
Cùng với các lực lượng tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đóng góp sức trẻ.
Để cùng người nông dân vượt qua giai đoạn khó khăn hiện nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.